Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã chủ trì cuộc họp của Thường trực Chính phủ với một số bộ ngành về tình hình Tết Nguyên đán Mậu Tuất.
Thủ tướng yêu cầu phải bắt tay ngay vào việc, không để tình trạng tháng giêng là tháng ăn chơi.
Phát biểu tại buổi họp, Thủ tướng nhận định đây là một năm đón Tết an toàn, chú đáo.
Đặc biệt công tác quản lý nhà nước ở nhiều địa phương, nhiều bộ ngành có nhiều tiến bộ đáng trân trọng, biểu dương.
Thủ tướng cũng đánh giá cao các cán bộ, công nhân viên, lực lượng vũ trang, cán bộ y tế, cơ quan thông tấn báo chí.
Các cơ quan chức năng đã phục vụ nhân dân, mang lại Tết ấm no, an toàn cho người dân.
Trong đó có một đồng chí công an đã hy sinh và 5 đồng chí bị thương khi thực thi công vụ.
Tuy nhiên, tai nạn giao thông có giảm hơn nhưng vẫn còn xảy ra nhiều, làm chết nhiều người.
Ngộ độc rượu và an toàn thực phẩm xảy ra ở một số nơi, một số địa phương còn đốt pháo.
Thủ tướng yêu cầu triển khai công điện.
Về thực hiện nhiệm vụ sau kỳ nghỉ Tết Nguyên đán Mậu Tuất 2018.
Thủ tướng nhấn mạnh tinh thần là tất cả các cấp, các ngành, mọi đơn vị phải bắt tay ngay vào việc cụ thể, triển khai nhiệm vụ cụ thể.
Tôi mong rằng các bộ phải rà lại nhiệm vụ của mình để bắt tay ngay vào công việc hiệu quả ngay từ đầu năm.
Rồi các đồng chí đi các địa phương cũng vừa đi thăm hỏi nhưng mà đôn đốc kiểm tra những cái việc mà nó có thể tiêu cực có thể xảy ra ngay sau Tết.
Để làm sao cứ bộ máy chúng ta hoạt động trở lại ổn định kịp thời, chấn chỉnh để mà bắt tay ngay vào sản xuất kinh doanh lao động xã hội cho nó tốt.
Không để những cái hiện tượng nó không lành mạnh có thể xảy ra ngay sau Tết.
Thủ tướng yêu cầu các bộ kế hoạch và đầu tư, Bộ Tài chính, Bộ Công Thương, Ngân hàng Nhà nước theo dõi sát tình hình kinh tế vĩ mô, giá cả, biến động thị trường.
Để giữ ổn định kinh tế vĩ mô, không để lạm phát tăng cao.
Bảo đảm an ninh trật tự, an toàn xã hội, xử lý nghiêm các hành vi tiêu cực tại các lễ hội.
Yêu cầu các thành viên chính phủ theo sự phân công cần đôn đốc kiểm tra công việc ở các đơn vị mình quản lý.
Thủ tướng nhắc đến việc tiếp tục cải cách thủ tục hành chính, cải thiện môi trường đầu tư kinh doanh để tạo hứng khởi cho người dân, doanh nghiệp ngay đầu năm.
Giải phóng sức sản xuất, chứ không phải sau Tết chúng ta cứ ì xèo mãi, vẫn còn gây khó khăn, không tạo thuận lợi cho môi trường đầu tư kinh doanh.
Thủ tướng mong muốn.
Các đồng chí tiếp tục nhiệt tình đóng góp cho nhiệm vụ năm 2018 với phương châm hành động 10 chữ mà chúng ta đã cam kết với toàn dân.